Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các dự án luật công đoàn sửa đổi và luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Sau hơn 5 năm triển khai thực hiện, bên cạnh những kết quả đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã phát sinh một số bất cập, hạn chế, vướng mắc. Đơn cử hiện nay nhiều đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao gây án.
Tuy nhiên không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không có quy định dao là vũ khí.
Bên cạnh đó, luật hiện hành quy định súng tự chế, vũ khí thô sơ không thuộc danh mục vũ khí quân dụng là kẽ hở cho các đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ.
Do đó, việc bổ sung sửa đổi luật lần này nhằm tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân trong đăng ký giấy phép sử dụng vũ khí công cụ.
Theo hướng không quy định thời hạn và chuyển việc cấp giấy xác nhận đăng ký sang cấp giấy phép sử dụng.
Bên cạnh đó, dự án luật cũng bổ sung quy định tạo điều kiện cho nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân nước ngoài có nhu cầu cho tặng, viện trợ vũ khí, công cụ hỗ trợ cho cơ quan trong nước.
Đánh giá hồ sơ dự án luật đã bảo đảm tuân thủ quy định và được ban soạn thảo và các cơ quan liên quan chuẩn bị công phu và nghiêm túc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí dự án luật đủ điều kiện trình và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh, dự thảo luật cần được lưu ý chỉnh sửa tránh chồng chéo với các luật, luật công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp, luật hình sự, luật xuất nhập khẩu, luật doanh nghiệp, luật hóa chất.
Như vậy, sau một ngày rưỡi cho ý kiến vào 5 dự án luật và một nghị quyết thuộc thẩm quyền, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp chuyên đề pháp luật tháng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Hội đồng Dân tộc và các ủy ban cũng như chính phủ, các bộ ngành liên quan tiếp tục phối hợp chặt chẽ trên tinh thần khẩn trương, lắng nghe, chia sẻ với nhau, cùng chịu trách nhiệm, tạo sự đồng thuận cao để khẩn trương thực hiện các nội dung kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chuẩn bị tốt nhất cho kỳ họp thứ 7 tới.
Đặc biệt, cần lưu ý gửi tài liệu đúng hạn, nhất là đối với những dự án luật và nghị quyết dự kiến cho ý kiến và thông qua theo quy trình một kỳ họp.